Hành trình bảo vệ động vật hoang dã của Y Danh không hề đơn độc.
Khi anh và buôn làng luôn có sự đồng hành của Tổ chức Động vật châu Á.
Cùng đội ngũ chuyên gia dày dặn kinh nghiệm trong công tác cứu hộ động vật.
Với khoản hỗ trợ lên tới 65.000 đô.
Tổ chức Động vật châu Á đã góp phần giải quyết những khó khăn ban đầu.
Trong chuyển đổi mô hình du lịch tại vườn quốc gia Yok Đôn. Some of the money as well.
Chủ yếu chúng tôi hỗ trợ vườn quốc gia Yok Đôn.
Trung tâm bảo tồn voi.
Và các chủ voi.
Nhằm nâng cao phúc lợi của voi nhà.
Phần tài trợ của chúng tôi được thể hiện là.
Chúng tôi sẽ mời các chuyên gia nước ngoài đến.
Để tập huấn cho nhân viên ở đây.
Chúng tôi tin rằng làm việc cùng nhau.
Và hợp tác vì mục tiêu chung là điều rất quan trọng.
những nỗ lực của nhiều tổ chức và cá nhân
Not in actual dollars, more in resources. We believe it's very important to work.
Together with the local communities and the staff to
Capacity within Vietnam.
Những nỗ lực của nhiều tổ chức và cá nhân.
Loài voi, linh vật của núi rừng.
Chỉ cách vườn quốc gia York Don.
Huyện Buôn Đôn chưa đầy 10 km.
Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk.
Là nơi hỗ trợ và chăm sóc những chú voi rừng bị thương.
Voi và động vật hoang dã.
Tại đây được yêu thương và đối xử như con người.
Đó là những mấy câu chuyện mà cho voi uống sữa.
Vô uống hết gần 2 năm trời.
Giống như con nít á.
Nửa đêm dậy nó tỉnh dậy.
Mà nó không thấy người.
Không thấy mẹ nó thì nó sẽ khóc.
Thì con gôn cũng vậy.
Nó không thấy anh em chăm sóc.
Thì nó cũng khóc.
Anh em phải tỉnh dậy.
3 giờ sáng dậy cho uống sữa.
Rồi nó mới chịu ngủ.
Voi nó gắn liền với nền văn hóa.
Của người dân tộc.
Người đồng bào Tây Nguyên.
Thì hiện tại ở Việt Nam thì.
Voi cũng đang càng ngày càng mất đi nhiều.
Trong khi voi thì nó vừa đẹp.
Đối với mình thì nó đẹp.
Là một loài vật thông minh.
Thì nên bảo tồn.
Đó chính là những hành động vô cùng ý nghĩa.
Góp phần chung tay bảo vệ và thay đổi tương lai.
Của động vật hoang dã tại Việt Nam.
Đây là thông ngân.
Chú voi từng phải chờ 7 đến 8 lượt khách mỗi ngày.
Suốt nhiều năm tại Buôn Đôn.
Nhờ hành trình thay đổi nhận thức của người dân.
Thông Ngân cùng các bạn của mình.
Đang được hòa mình với thiên nhiên hoang dã.
Trở thành hướng dẫn viên du lịch đặc biệt.
Dẫn khách đến với núi rừng Tây Nguyên.
Những hình ảnh đẹp này.
Có lẽ sẽ được nhân rộng hơn nữa.
Khi con người với thiên nhiên được hòa làm một.
Khi động vật hoang dã được bảo vệ.
Ngay từ trong nhận thức của con người.
Từ châu Phi. Qua kiểm tra, lực lượng phối hợp.
Chuyển các loài động vật hoang dã nguy cấp, quý hiếm đang diễn biến phức tạp với những thủ đoạn tinh vi. Cảng Cát.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

không có động vật hoang dã chữa bệnh tất cả chỉ là thổi phồng
Vị trí địa lý, nước ta trở thành địa bàn trung chuyển và cũng là một trong những điểm nóng về buôn bán và sử dụng sản phẩm từ động vật hoang dã ở khu vực Đông Nam Á. Nhiều vụ án xuyên quốc gia với khối lượng vận chuyển, tàng trữ, tiêu thụ lớn các sản phẩm từ động vật, thực vật hoang dã đã bị phát hiện. Do cái nhu cầu rất lớn từ đặc biệt là từ phía Trung Quốc và do cái lợi nhuận.